Bệnh sốt xuất huyết bùng phát tại Hà Nam từ giữa tháng 7 và hiện vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Tính đến ngày hai tháng 8, toàn tỉnh đã ghi nhận hơn 100 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Số bệnh nhân ngày càng tăng mạnh và đã xuất hiện ổ dịch, các ca bệnh tự phát tại địa phương.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam hiện đang có 30 ca mắc sốt xuất huyết nằm điều trị.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Ubnd tỉnh Hà Nam đã có quyết định công bố dịch sốt xuất huyết.
Trên địa bàn tỉnh từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Ubnd tỉnh Hà Nam giao Giám đốc Sở Y tế chủ trì, phối hợp Chủ tịch Ubnd các huyện, thành phố khẩn trương.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết theo đúng quy định của luật phòng chống.
Bệnh truyền nhiễm và hướng dẫn của Bộ Y tế, đồng thời quản lý, giám sát và theo dõi chặt chẽ.
Tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn tỉnh, không để phát sinh các ổ dịch mới.
Phối hợp với các cơ quan truyền thông đẩy mạnh tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Vận động nhân dân cùng tham gia phòng chống dịch.
Bệnh sốt xuất huyết bùng phát tại Hà Nam từ giữa tháng 7 và hiện vẫn chưa có dấu hiệu giảm.
Tính đến ngày 2 tháng 8, toàn tỉnh đã ghi nhận hơn 100 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Số bệnh nhân ngày càng tăng mạnh và đã xuất hiện ổ dịch, các ca bệnh tự phát tại địa phương.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam hiện đang có 30 ca mắc sốt xuất huyết nằm điều trị.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã có quyết định công bố dịch sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam giao giám đốc Sở Y tế chủ trì, phối hợp Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết theo đúng quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời quản lý, giám sát và theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn tỉnh, không để phát sinh các ổ dịch mới.
Phối hợp với các cơ quan truyền thông đẩy mạnh tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh, vận động nhân dân tham gia phòng chống dịch.